Thưa quý vị, kể từ sau kết quả tích cực của cuộc gặp lần thứ nhất tại Singapore.
Hợp tác kinh tế liên triều đã chứng kiến nhiều bước phát triển tốt.
Tuy nhiên, quan hệ hợp tác này vẫn đang bị vướng mắc bởi nhiều lệnh trừng phạt của quốc tế.
Cũng như trừng phạt đơn phương của Mỹ.
Bên cạnh vấn đề hạt nhân, cuộc gặp lần thứ hai cũng được kỳ vọng sẽ mở ra một cơ hội.
Để nới lỏng các trừng phạt, cho phép nền kinh tế Triều Tiên cất cánh.
Và gần đây nghe thông báo về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai. Cũng như hầu hết du khách, ông thấy rằng hội nghị thượng đỉnh lần này là sự kiện rất quan trọng. Tôi nghĩ sự kiện này rất quan trọng. Hai quốc gia đều mạnh và tôi nghĩ Tổng thống Donald Trump đang cố gắng mang lại hòa bình cho bán đảo Triều Tiên. Và tôi nghĩ ông ấy chọn tổ chức hội nghị tại một đất nước tốt đẹp để làm điều đó.
Tôi vẫn nghĩ đây là một khoảnh khắc lịch sử.
Tôi nghĩ rằng điều này tốt cho người dân Triều Tiên và thế giới nói chung.
Tôi sẽ đánh giá cao và tôn trọng những điều tốt đẹp xảy ra.
Cuộc gặp tại Hà Nội là hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai giữa Mỹ và Triều Tiên.
Diễn ra 8 tháng sau cuộc gặp đầu tiên tại Singapore.
Nếu cuộc gặp lần thứ nhất được đánh giá là cuộc phá băng trong quan hệ hai nước sau nhiều thập kỷ thù địch.
Thì hội nghị lần thứ hai được kỳ vọng sẽ vạch ra được.
Các bước đi cụ thể hướng tới phi hạt nhân hóa.
Qua đó duy trì hòa bình vĩnh viễn trên bán đảo Triều Tiên và trong khu vực.
Vâng, thưa quý vị, vừa rồi là ý kiến chia sẻ cảm nhận của một số du khách nước ngoài tại Hà Nội.
Về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Và sau cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un.
Vào tối ngày hôm qua, ngày 27 tháng 2.
Tại khách sạn Sofitel Legend Metropole ở Hà Nội.
Dư luận thế giới đã có phản ứng khá tích.
Và đều kỳ vọng hai bên sẽ có những thỏa thuận lớn trong ngày 28 tháng 2.
Sau khi kết thúc cuộc gặp với nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Trên trang mạng xã hội Twitter, Tổng thống Trump viết.
Một cuộc gặp tốt đẹp và bữa ăn tối tuyệt vời với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tại Hà Nội.
Trong khi đó, hãng tin KCNA tại Triều Tiên cũng phát đi hình ảnh.
Những người dân nước này đang theo dõi sát sao các hoạt động của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Tại Việt Nam qua báo chí và truyền hình.
Tất cả đều kỳ vọng và thành công tại hội nghị lần này.
Cả đêm chúng tôi đã không ngủ vì Chủ tịch Kim Jong Un đã có một chuyến đi lịch sử.
Vì đất nước và nhân dân Triều Tiên.
Ông đã mở ra con đường mới, mang lại thịnh vượng cho đất nước trong năm ngoái.
Và dù thức cả đêm để nghĩ về Chủ tịch Kim cũng không đủ.
Tôi nghĩ nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un với chuyến hành trình dài và lòng yêu nước của mình.
Tới hội nghị sẽ tỏa sáng lâu dài trong lịch sử của Triều Tiên.
Bởi vì đây là một sự kiện lớn và ý nghĩa trong việc giành độc lập và.
Đẩy một đất nước Triều Tiên hùng mạnh.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cùng ngày cho rằng bất cứ tiến bộ nào.
Tại cuộc gặp ở Hà Nội cũng sẽ là một diễn biến tích cực.
Người phát ngôn của Tổng thống Hàn Quốc nhấn mạnh rằng các thỏa thuận dù nhỏ.
Cũng có thể là chìa khóa để mở ra các thỏa thuận lớn hơn sau này.
Phát biểu trong buổi họp báo hôm qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc cũng khẳng định.
Trung Quốc mong đợi các bước tiến được đưa ra tại hội nghị lần này.
Trung Quốc luôn ủng hộ các cuộc gặp giữa Mỹ và Triều Tiên.
Chúng tôi mong đợi thành công và các bước tiến tích cực hơn.
Tại hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần này.
Chúng tôi ủng hộ tất cả các nỗ lực đóng góp vào tiến trình phi hạt nhân hóa.
Thiết lập cơ chế hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.
Các hãng truyền thông lớn của thế giới cũng ngay lập tức có bài tổng kết.
Cuộc gặp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo, với triển vọng lạc quan về khả năng.
Đạt được kết quả thực sự sau cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai tại Việt Nam.
Hãng tin AP cập nhật liên tục về cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên.
Trong đó viết rằng hai nhà lãnh đạo của hai quốc gia cựu thù đã khởi động.
Cuộc gặp thượng đỉnh thứ hai ở Hà Nội với những nụ cười và cử chỉ thân thiện.
Hãng tin Reuters của Anh dẫn những phát biểu của hai nhà lãnh đạo.
Bày tỏ lạc quan về sự thành công của hội nghị thượng đỉnh lần hai.
Trong khi đó, Tân Hoa Xã của Trung Quốc cũng có bài tổng kết nói về cuộc gặp đầu tiên.
Trong khuôn khổ hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên lần thứ hai.
Dẫn lời nhà lãnh đạo Triều Tiên, bài báo cho biết hai bên đã nỗ lực và kiên trì.
Để đi tới cuộc gặp lần hai.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un tin rằng hai bên có thể đạt được kết quả.
Mọi người kỳ vọng trong cuộc gặp tại Hà Nội.